Trong 2 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu chậm.
nên trời phổ biến không mưa, có nắng vào trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng 19 hai mươi hai độ.
Sau đó từ chiều và đêm 16 tháng 12, một đợt gió mùa đông bắc mạnh sẽ tràn về và gây giảm nhiệt tại đây.
Nhiệt độ cao nhất ngày 17 tháng 12 ở dưới ngưỡng 18 độ, rét đậm rét hại xuất hiện diện rộng.
Quý vị cần chú ý để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại khu vực Tây Bắc Bộ trời có nắng vào trưa chiều với nhiệt độ.
Cao nhất ngày sẽ giao động từ 19 đến 22 độ, có nơi cao hơn.
Trong 2 ngày tới, sau đó sẽ do tác động của không khí lạnh mạnh tràn về.
Nhiệt độ giảm thấp, rét đậm rét hại diện rộng xuất hiện từ ngày 17.
Vùng núi cần đề phòng sương muối, băng giá có thể xảy ra.
Với các tỉnh thành miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai trời giảm mưa, có nắng vào trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối và đêm ngày 16 sang.
Ngày 17 tháng 12, gió mùa tăng cường, mưa sẽ gia tăng ở các tỉnh phía nam khu vực.
Nhiệt độ giảm dần, có nơi xuất hiện rét đậm, rét hại.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chịu tác động của không khí lạnh ít hơn nên nền nhiệt cao hơn.
Riêng các tỉnh thuộc Nam Trung Bộ như Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt 28 hai 29 độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối đêm 16 sang sáng 17, do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh.
Kết hợp với nhiễu động gió đông nên mưa có xu hướng tăng trở lại.
Tập trung nhiều tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Khu vực này có thể xuất hiện mưa vừa mưa to và rông, nền nhiệt cũng có xu hướng giảm hơn.
Với các tỉnh Tây Nguyên trong 2 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi.
Vào ban ngày trời nắng, nhiệt độ ban trưa phổ biến ở dưới ngưỡng 28 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 17, mưa có xu hướng tăng hơn tại các tỉnh Nam Tây Nguyên.
Như Đắk Nông, Lâm Đồng. Trong cơn dông đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Bộ cũng có nắng nhiều trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất sẽ đạt mức 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày 17 tháng 12, khi hình thế gây mưa xuất hiện, mưa sẽ gia tăng.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Người dân cần chú ý đề phòng, đảm bảo an toàn.